Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân các địa phương để xin ý kiến về kế hoạch khai thác các đường bay nội địa thường lệ, dự kiến áp dụng từ ngày 5 tháng 10.
Cục Hàng không Việt Nam đề xuất mở lại các đường bay đi và đến các địa phương gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng, Cần Thơ, Quảng Ninh, Nghệ An, Điện Biên, Thừa Thiên Huế, Quảng Bình, Quảng Nam, Đắk Lắk, Gia Lai, Lâm Đồng, Phú Yên, Bình Định, Bà Rịa Vũng Tàu, Khánh Hòa.
Kiên Giang, Cà Mau. Tổng các đường bay nội địa dự kiến khôi phục lại là 385 chuyến bay khứ hồi một ngày.
Kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải nêu rõ, vận tải hàng không nội địa sẽ được khai thác trở lại theo 4 giai đoạn, áp dụng với các địa phương đã nới lỏng biện pháp phòng chống dịch COVID-19.